Sử dụng trái phép chất ma túy tại một nhà trọ trên địa bàn thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu, gồm hai bịch ni lông.